Với tinh thần sung kích tình nguyện và lòng nhiệt huyết của tuổi trẻ, lực lượng đoàn viên thanh niên chi đoàn điện lực Chư Pa đã có nhiều hoạt động tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, trở thành điểm sáng trong công tác đoàn của công ty điện lực Gia Lai.
Chi đoàn điện lực Chư Păng có tổng cộng 29 đoàn viên, xác định địa bàn miền núi phức tạp, nhiều khó khăn, người dân tộc thiểu số chiếm trên 50%.
Đoàn viên thanh niên điện lực Chư Păng đã triển khai nhiều hoạt động hướng về cộng đồng, thực hiện các hoạt động từ thiện hướng về người nghèo, có hoàn cảnh khó khăn tại các thôn làng.
Trong năm 2019 vừa qua thì chi đoàn điện lực Chư Păh cũng đã tổ chức rất nhiều các hoạt động.
Thì ngoài cái việc là giúp đỡ các đoàn viên thanh niên trong cái công việc mà đảm bảo các cái chỉ tiêu về công tác sản xuất kinh doanh, thì chi đoàn điện lực Chư Păh cũng tổ chức các hoạt động xã hội như là lắp đặt điện trong nhà.
Cho bà con làng Bui Sông Núi khảo sát, lắp đặt công tơ, rồi phát quang hành lang tuyến.
Và hy vọng là trong cái thời gian tới thì các đoàn viên cũng sẽ cố gắng hơn để gây dựng cái phong trào đoàn chung của công ty Điện lực Gia Lai ngày một tốt hơn.
Cùng với đó, Đoàn Thanh niên Chi đoàn Điện lực Chư Păng không ngừng phát huy truyền thống, thực hiện tốt nhiệm vụ sản xuất kinh doanh, giảm tổn thất điện năng và nâng cao độ tin cậy cung cấp điện cho nhân dân.
Là một đoàn viên thanh niên của ngành điện, ngoài làm tốt những công việc chuyên môn của mình.
Thì tôi vẫn tích cực tham gia những phong trào xã hội.
Qua đó tôi có thể là chia sẻ những khó khăn của người khác và trải nghiệm những điều tốt đẹp cho về bản thân mình.
Về chi đoàn điện lực Chư Păh, nó là một cái chi đoàn trực thuộc đoàn cơ sở công ty điện lực Gia Lai.
Và trong cái nhiệm kỳ qua thì có những nỗ lực phấn đấu nhất định.
Đặc biệt là công tác là giữ vững đoàn kết và phát huy sức trẻ.
Để hoàn tất nhiệm vụ được giao và cũng là một cái điểm sáng.
Là một cái hình mẫu của công ty lực ta trong công tác đoàn thanh niên.
Phát huy sức mạnh đoàn kết, ý chí tự lực tự cường với vai trò sung kích của mình.
Chi đoàn điện lực Chư Păng đã từng bước phát triển, năng động.
Phù hợp với tình hình đổi mới của công ty và địa phương.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ sản xuất kinh doanh của đơn vị.
Đồng thời lan tỏa nhiều hoạt động ý nghĩa tới người nghèo.